Phương này ghi nhận 47 ca mắc covid mười chín mới, trong đó có 23 cộng đồng liên quan các ổ dịch ở huyện Châu Thành A.
Một ca cộng đồng mới ghi nhận tại xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành.
Có dịch tễ liên quan đến ổ dịch tại thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A.
Đến nay, Hậu Giang phát hiện 1.615 ca covid mười chín.
Điều trị khỏi 1 mười sáu ca.
Hiện đang cách ly điều trị 594 ca.
Trước tình hình dịch bệnh tại các tỉnh thành phía Tây.
Trong buổi họp báo cung cấp thông tin tình hình dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Tp hcm đã tổ chức các đội đến Sóc Trăng, Bạc Liêu, An Giang.
để hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đồng thời hỗ trợ vaccine và nhân lực để tiêm cho người dân các tỉnh.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Tình hình dịch bệnh tại tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu và An Giang.
Đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cử 3 đội luân phiên để hỗ trợ các tỉnh bạn điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm đến Sóc Trăng.
Bệnh viện Trưng Vương đến An Giang.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương đến Bạc Liêu.
Bên cạnh hỗ trợ trực tiếp cho các tỉnh có dịch bệnh căng thẳng.
Các bệnh viện tuyến cuối thành phố cũng thường xuyên hỗ trợ tập huấn trực tuyến.
Chia sẻ kinh nghiệm thu dung điều trị, cách ly f tại nhà cho các tỉnh.
Ngành y tế tp hcm hy vọng rằng sẽ hỗ trợ các tỉnh trong việc phòng chống dịch.
Đồng thời sẽ giảm tình trạng bệnh nhân nặng quá sức điều trị phải chuyển về tp hcm.
Ông Châu cho hay.
Bên cạnh đó, thành phố cũng hỗ trợ các tỉnh các bộ test nhanh và vaccine.
Hiện nay, tỉnh Sóc Trăng đã đề nghị Sở Y tế hỗ trợ thêm nhân lực để tiêm vaccine.
Thành phố sẽ nhanh chóng tổ chức các đội tiêm đến các tỉnh trên.
Cũng trong buổi họp báo vừa qua, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Tuy thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine cho người dân và trẻ em.
trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Nhưng thành phố vẫn cần đề cao cảnh giác với số ca mắc COVID-19 nặng tăng cao.
Nếu không kiểm soát tốt dịch bệnh, số ca mắc mới sẽ còn tăng.
Đặc biệt là khi gỡ bỏ giãn cách xã hội, việc tiếp xúc nhiều hơn.
và không tuân thủ khuyến cáo của ngành y tế.
Ông Châu cho biết 2 tuần vừa qua, ca nhiễm tại tp hcm đang tăng.
Và với số ca nhiễm này, thành phố đang ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Tuy nhiên, xét thêm tiêu chí độ bao phủ tiêm vaccine và hệ thống điều trị.
Thì thành phố được xếp ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Ông Châu nhấn mạnh, theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Số ca mắc mới tại thành phố liên tục tăng, số ca nhập viện tầng 2 cũng tăng nhẹ.
Nếu thành phố không kiểm soát tốt dịch bệnh thì số ca mắc mới sẽ còn tăng.
Đặc biệt khi thành phố gỡ bỏ giãn cách xã hội, người dân tiếp xúc nhau nhiều hơn.
Nếu không tuân thủ biện pháp phòng dịch, đặc biệt là 5K, số ca mắc sẽ tăng nhiều hơn.
Theo ông Châu, độ bao phủ vaccine phòng covid mười chín tại thành phố tuy cao.
Nhưng hiện nay nhiều người dân từ các tỉnh khác đang có xu hướng trở lại thành phố làm việc.
Và có thể những người này chưa được tiêm vaccine.
Do vậy cần phải cảnh giác.
Trước nguy cơ số ca mắc mới tăng cao, kéo theo ca nhập viện bệnh nặng cũng tăng cao.
Trước tình hình ca nhiễm tại tp hcm đang tăng trở lại.
Sở Y tế tp hcm đã có 4 kịch bản ứng phó của hệ thống điều trị.
Cho từng cấp độ nguy cơ trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong đó với tình huống 3, khi dịch covid mười chín tại thành phố cơ bản được kiểm soát.
Số ca mắc mới tương ứng với mức ba.
Thì f không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị tại nhà.
Ngành y tế lập thêm 135 trạm y tế lưu động, mỗi trạm quản lý từ 50 đến 100 f.
Công tác thu dung điều trị sẽ được đảm nhiệm bởi ba bệnh viện giã chiến thành phố số 13.

Bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín quận huyện.
Ba bệnh viện hồi sức covid mười chín Chợ Rẫy, Quân y 175, Bệnh nhiệt đới.
Ba bệnh viện chuyên khoa nhi, Nhi đồng thành phố, Nhi đồng 2, Nhi đồng 1.
Và hai bệnh viện chuyên khoa sản Từ Dũ.
Lúc này tổng cộng đạt 11.623 giường.
Trong đó có 3 815 giường oxy và 803 giường icu.
Giường cho trẻ em và 120 giường cho phụ nữ mang thai.
Giữa tháng 10 năm 2021, Sở Y tế tp hcm có một cuộc khảo sát cắt ngang.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, nơi điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Ở tầng 3 liên quan F có tiêm ngừa vaccine và không tiêm ngừa.
Theo ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, dựa vào khảo sát.

Bệnh nhân đang điều trị, trong đó 45% là bệnh nhẹ, 55% là bệnh nặng.
Bệnh nặng là từ khi bệnh nhân cần hỗ trợ thở oxy cho tới thở máy không xâm lấn, thở máy xâm lấn.
Bệnh nhẹ là theo dõi, điều trị mà không cần phải thở oxy.
Khi phân tích so sánh giữa nhóm bệnh nhẹ và nặng với yếu tố có tiêm ngừa hay là không tiêm ngừa vaccine.
Chúng tôi thấy rằng ở nhóm chưa tiêm ngừa, 74% bệnh nhân nặng, 26% là nhẹ.
Còn ở nhóm có tiêm ngừa, tiêm một hoặc hai mũi, 40%
Mắc bệnh nặng và 60% là nhẹ, ông Châu nêu.
Phân tích sâu hơn trong nhóm đất tiêm ngừa, nếu tiêm một mũi là 49% bệnh nặng, 51% là nhẹ.
Nếu tiêm hai mũi chỉ còn 12% bệnh nặng, 88% là nhẹ.
Đi sâu vào nhóm bệnh nặng giữa nhóm một mũi và hai mũi, đặc biệt trong nhóm tiêm hai mũi.
Chỉ có một trường hợp thở máy xâm lấn, 5 trường hợp thở oxy.
Trong khi đó, đối với nhóm tiêm một mũi, có 10 trường hợp thở máy xâm lấn.
Còn với nhóm không tiêm vaccine có 54 trường hợp thở máy xâm lấn.
Ông Châu nói đây chỉ là khảo sát ở một bệnh viện y khoa thành phố.
Không đại diện cho toàn thành phố về tiêm vaccine và bệnh nặng.
Nhưng một lần nữa xác nhận lại những thông tin mà thế giới đã đề cập tới.
Rằng nếu tiêm đủ hai mũi vaccine, khả năng mắc bệnh nặng khi nhiễm COVID-19 sẽ giảm đi đáng kể.
Những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại